Được cách ly tại Hương Sơn, Hà Tĩnh. Ngày 20 tháng 3, bệnh nhân lên chuyến bay về đến cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng đã lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy, đến thời điểm này, Việt Nam đã có 122 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 17 ca đã khỏi bệnh.
Riêng bệnh nhân thứ 18 đã xuất viện và đang tiếp tục được theo dõi đủ 14 ngày tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Số trường hợp còn lại đang được điều trị tại các bệnh viện.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp, Công an huyện Phụ đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ.
Tích cực phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống trong cộng đồng.
Công an huyện Phú Quốc đã phối hợp với các cơ quan chức năng trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Giả soát lên danh sách những người đi trên các chuyến bay có người bị nhiễm dịch COVID-19 đến địa bàn.
Tại các cơ sở lưu trú, lực lượng công an đã tiến hành kiểm soát chặt chẽ công tác khai báo tạm trú tại các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt là khách nước ngoài, kiểm tra, nhắc nhở và hướng dẫn các cơ sở kinh doanh lưu trú cách phòng chống dịch một cách hiệu quả nhất.
Đồng thời, hướng dẫn khách lưu trú tiến hành làm thủ tục khai báo y tế theo quy định.
Nhằm thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực cách ly trên địa bàn.
Công an huyện Phú Quốc cũng đã chỉ đạo công an các xã thị trấn triển khai lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Ngoài ra, để bảo vệ sức khỏe cho các cán bộ chiến sĩ làm công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Tại nơi tiếp công dân, công an huyện cũng đã bố trí nước rửa tay khử khuẩn và khẩu trang miễn phí cho người dân.
Mặc dù thời gian qua trên địa bàn tỉnh Hà Nam chưa có trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Hà Nam cũng đã tập trung phối hợp với các ngành liên quan.
Chính quyền cơ sở tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại các doanh nghiệp.
Các khu công nghiệp, nhất là các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài, với mục tiêu không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn tỉnh.
Được sự hướng dẫn của Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam.
Những ngày này, doanh nghiệp đã áp dụng biện pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập cơ sở sản xuất.
Công nhân được tiến hành đo thân nhiệt, cung cấp nước rửa tay diệt khuẩn, phát khẩu trang trước khi vào khu vực lao động sản xuất.
Chúng tôi đã thống kê, rà soát lên danh sách chi tiết số người nước ngoài tại các doanh nghiệp.
Quay trở lại doanh nghiệp làm việc sau Tết Nguyên đán và để hướng dẫn các doanh nghiệp thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra sức khỏe.
Cách ly đối với số người nhập cảnh từ Trung Quốc dưới 14 ngày.
Theo thực hiện đúng quy trình theo hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như là tuyên truyền trong công nhân của công ty.
Thực hiện nghiêm các trình tự, quy trình phòng chống dịch theo hướng dẫn của các cơ quan chức năng.
Tại các khu công nghiệp lớn trên địa bàn, thời gian qua, lực lượng công an đã tăng cường công tác quản lý nhập cảnh.
Quản lý cư trú, rà soát tất cả các trường hợp người nước ngoài, công dân Việt Nam từ vùng dịch đến địa bàn tỉnh.
Đồng thời, tăng cường tuyên truyền cho các cơ quan trong các khu công nghiệp.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo tình hình liên quan đến người nước ngoài.
Các công nhân khi có dấu hiệu nghi ngờ với cơ quan thường trực phòng chống dịch để triển khai các biện pháp y tế cần thiết.
Chúng tôi đã chủ động có cái công văn hướng dẫn đề nghị các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với đơn vị trong công tác quản lý cư trú hoạt động của người nước ngoài trên địa bàn.
Đồng thời, chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Thống nhất cơ chế phối hợp, chia sẻ thông tin về hoạt động cư trú của người nước ngoài trên địa bàn.
Phục vụ cho công tác phòng dịch của các cơ sở y tế.
Lực lượng công an Hà Nam sẽ tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh tại các cơ quan doanh nghiệp.
Các thông tin khai báo chính xác, phục vụ công tác phòng chống dịch và công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Thiết thực hưởng ứng lễ phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức phát động đoàn viên thanh niên Công an tỉnh ủng hộ.
Đồng hành cùng với các lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
Tại buổi phát động, đoàn viên thanh niên các phòng nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh đã tổ chức quyên góp ủng hộ tại chỗ.
Được số tiền 25,5 triệu đồng, đồng thời tổ chức hưởng ứng việc ủng hộ bằng tin nhắn điện thoại, mỗi tin nhắn tối thiểu 100.000 đồng.
Cũng tại buổi lễ, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ninh đã thay mặt tiếp nhận ủng hộ từ Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an.
Cho các lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19 thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh với số tiền 25 triệu đồng.
Với số tiền quyên góp ủng hộ trên sẽ sử dụng để mua sắm trang bị các vật tư y tế cần thiết.
Nhu yếu phẩm, đồ dùng sinh hoạt cá nhân trao tặng cho các lực lượng phòng chống dịch.